Với hành vi cố ý gây thương tích, bị can Nguyễn Hoàng Biểu sinh năm 1997, trú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo cơ quan điều tra vào khoảng 19 h 30 phút ngày 24 tháng 1 năm 2023, tại khu vực ấp Hòa Thạnh, xã Châu Phong.
Bửu gặp Võ Trường Giang đang ngồi uống nước tại một quán cà phê.
Trong lúc trò chuyện thì cả hai đã xảy ra mâu thuẫn, Bửu đã cầm dao xông vào chém nhiều nhát khiến cho nạn nhân thương tích nặng.
Hiện vụ án vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.